Liên tịch số 24 năm 2015 có hiệu lực kể từ ngày 10 tháng 10 năm 2015, quy định về tiêu chuẩn sức khỏe của người lái xe. Thông tư quy định những người không đủ điều kiện để lái xe theo các hạng xe tương ứng khi có một trong các tình trạng bệnh tật sau đây. Với người lái xe hạng A1 bị một trong các dị tật như rối loạn nhận biết ba màu cơ bản, đỏ, vàng, xanh lá cây, thị lực nhìn xa hai mắt dưới 4/10 kể cả điều chỉnh bằng kính, còn một mắt thị lực dưới 4/10 kể cả điều chỉnh bằng kính, đang rối loạn tâm thần cấp, rối loạn tâm thần mãn tính không điều khiển được hành vi sử dụng các chất ma túy, sử dụng chất có cồn nồng độ vượt quá giới hạn quy định. Khi người xuất nhập cảnh mang trên 300 g vàng trang sức, trên 5.000 đô la Mỹ hoặc trên 15 triệu đồng phải khai tờ khai hải quan. Đây là một trong những nội dung quan trọng quy định tại thông tư số 120/2015 TT-BTC có hiệu lực thi hành kể từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 10, quy định về tờ khai hải quan dùng cho người xuất cảnh nhập cảnh. Bên cạnh đó, thông tư cũng quy định người xuất nhập cảnh có hành lý ký gửi trước hoặc sau chuyến đi, có hàng tạm nhập tái xuất cũng phải khai tờ khai hải quan. Tờ khai hải quan được phát miễn phí tại
Cửa khẩu sân bay quốc tế. Lợi dụng ly hôn để trốn nghĩa vụ tài sản bị phạt tiền. Đó là quy định tại Nghị định số 67/2015 sửa đổi bổ sung hàng loạt mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bổ trợ tư pháp, hành chính tư pháp, hôn nhân và gia đình, phá sản doanh nghiệp.
Cũng có hiệu lực thi hành kể từ ngày hôm nay. Theo đó, hành vi lợi dụng ly hôn để trốn tránh nghĩa vụ tài sản bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Hộ gia đình thuộc hộ nghèo chưa có nhà ở hoặc đã có nhà nhưng nhà ở quá tạm bợ, hư hỏng dột nát sẽ được vay vốn với mức tối đa 25 triệu đồng một hộ từ Ngân hàng Chính sách Xã hội để sửa chữa và xây mới.
Lãi suất là 3% một năm, thời hạn vay 15 năm, thời gian trả nợ tối đa là 10 năm tính từ năm thứ 6 trở đi. Mức trả nợ mỗi năm tối thiểu là 10% tổng số vốn đã vay.
Sau khi xây dựng mới, sửa chữa hoặc nâng cấp nhà ở, hộ gia đình sẽ được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất theo quy định.
Nhưng chỉ được chuyển nhượng nhà sau khi đã trả hết nợ vay cả gốc và lãi.